Theo Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày 10 tháng 3, dịch tả lợn châu Phi đã lan ra 13 tỉnh thành ở phía Bắc.
Trong đó Nam Định, Quảng Ninh và Ninh Bình là ba địa phương tiếp theo mới xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể tại Quảng Ninh, ổ dịch được phát hiện trên đàn lợn ở thôn Đức Sơn, xã Yên Đức, thị xã Đông Triều.
Cơ quan Thú y Quảng Ninh đã lấy 4 mẫu bệnh phẩm gửi xét nghiệm tại Chi cục Thú y vùng 2, kết quả dương tính với virus gây bệnh ASF.
Còn tại Ninh Bình, kết quả phân tích của Chi cục Thú y vùng 1 cũng xác nhận 2 trên 4 mẫu bệnh phẩm được phát hiện tại một số hộ gia đình ở thôn Bạch Cừ, xã Ninh Khang, huyện Hoa Lư đã cho kết quả dương tính với bệnh.
Như vậy, tính đến thời điểm này thì có 13 tỉnh thành ở phía Bắc đã phát hiện có dịch tả lợn châu Phi.
Đó là Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội, Hải Dương, Hà Nam, Điện Biên, Hòa Bình, Thái Nguyên, Nam Định, Quảng Ninh và Ninh Bình.